Vào khoảng giờ 20 phút ngày 3 tháng 4, tại công ty Than Thống Nhất ở thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Đã xảy ra sự cố cháy khí mê tan tại cương lò XV 5140, số 2 phân xưởng đào lò 2.
Khiến 4 công nhân thiệt mạng và 7 công nhân khác bị thương.
Đến nay, những công nhân chứng kiến vụ nổ và may mắn sống sót vẫn còn chưa hết bàng hoàng.
Qua ghi nhận, 4 nạn nhân thiệt mạng gồm Trần Văn Bảo, sinh năm 1989, trú tại Lục Hồn, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Ngô Thành Luân, sinh năm 1987, trú tại huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Tạ Văn Nhâm, sinh năm 1990, trú tại thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Lê Văn Huyên, sinh năm 1991, trú tại huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Bảy công nhân khác đã may mắn thoát nạn, hiện được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Là một trong số 7 công nhân thoát nạn.
Trong gang tấc, anh Đàm Văn Đội, sinh năm 1993, quê ở Cao Bằng, xót xa kể lại.
Anh cho biết, thời điểm đó, anh vừa bắt đầu làm ca đêm.
Đáng chú ý, anh đã phát hiện ra lò có bất thường, thế nhưng lại nghĩ rằng có lẽ do mình làm việc mệt nên sốt.
Theo anh, thường ngày, khi các công nhân vào lò làm việc, nhiệt độ bên trong lò nóng bình thường.
Không khí lưu thông bên trong lò cũng được đảm bảo để tăng hiệu suất công việc.
Thế nhưng khi vào ca làm việc hôm 3 tháng 4, anh thấy không khí bên trong lò lạnh hơn mức bình thường.
Tại vị trí làm việc, anh Đội được phân công đi ra ngoài để lấy thêm vật tư.
Đi được khoảng 200 mét thì anh nghe thấy một tiếng nổ lớn và ngay lập tức bị hất văng vào gầm băng truyền tải than và ngất đi.
Một lúc sau, anh lờ mờ tỉnh dậy và nhận thấy mình còn sống, thế nên đã cố lần mò trong hầm tối để tìm lối ra.
Vì lúc này đường lò tối đen như mực, bụi đen đã che hết tầm nhìn.
Hơn nữa, cú hất văng sau vụ nổ đã khiến mũ bảo hộ cùng đèn pin của anh cũng bị rơi mất.
Cũng là người may mắn thoát khỏi lưỡi hái tử thần, anh Nguyễn Văn Thanh, 45 tuổi, quê ở Hải Dương nhớ lại.
Thời điểm xảy ra vụ cháy nổ, anh đang cùng 6 công nhân khác xuống hầm lò để xúc than.
Khi cả nhóm vào hầm lò được khoảng hơn 100 mét thì bỗng nghe thấy tiếng nổ lớn, gió nóng từ bên trong thổi mạnh hất ngã tất cả.
Khi trấn tĩnh lại, mọi người gọi hỏi nhau có ai làm sao không, sau đó cùng nhau tìm lối ra ngoài.
Nằm trên giường hồi sức tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh, công nhân tổ sản xuất Nguyễn Quốc Khánh, 38 tuổi, quê ở Thái Nguyên bàng hoàng nghĩ lại.
Sau khi chuyển vật tư vào khu vực đào hầm lò, anh cùng nhóm công nhân di chuyển ra ngoài.
Khi được 100 mét thì tất cả nghe thấy tiếng nổ. Áp lực khí đã hất văng nhóm công nhân đi xa khoảng 30 mét trong hầm lò.
Rất may, nhóm của anh không ai bị thương nặng. Thế nhưng mũ, đèn pin và ủng bảo hộ đều bị thổi bay sau vụ nổ.
Được biết, lúc đầu, nhóm công nhân rất khó để tìm đường ra vì trong hầm lò lúc đó bụi than đen kịt.
Anh đã phải bò từ từ ra đến điểm an toàn mới dám đứng dậy để đi ra ngoài.
Được biết, ngay khi nhận được thông tin vụ tai nạn, ngày 3 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi lời thăm hỏi ân cần.
Chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình thân nhân người bị nạn.
Trong đó, Thủ tướng chỉ đạo Bộ Công Thương phối hợp với Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp và cán bộ.
Công an, Quốc phòng, Tài nguyên và Môi trường, Y tế, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh, TKV, trực tiếp đến hiện trường vụ tai nạn.
Để chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Kịp thời hỗ trợ, động viên gia đình các nạn nhân thiệt mạng phải làm các thủ tục liên quan đến các nạn nhân thiệt mạng.
Đồng thời, tiếp tục tập trung chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương làm rõ nguyên nhân, khắc phục hậu quả.
Ổn định sản xuất, điều tra trách nhiệm của tổ chức, cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp vi phạm các quy định về an toàn lao động.
Trong các hoạt động sản xuất kinh doanh trên địa bàn, tuyệt đối không để xảy ra các trường hợp tương tự.
Qua ghi nhận, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh, thành phố Cẩm Phả, TKV đã kịp thời có mặt để chỉ đạo công tác cứu hộ.
Cứu nạn, chữa trị cho người bị thương, đồng thời triển khai công tác hỗ trợ cho gia đình nạn nhân.
Đến khoảng 3 giờ 15 phút ngày 3 tháng 4, công tác tìm kiếm cứu nạn đã kết thúc.
Các cấp chính quyền, công ty than thống nhất phối hợp với hỗ trợ gia đình đưa nạn nhân về, lo hậu sự chú đáo.
Kết quả điều tra ban đầu, lực lượng chức năng xác định vào K3 ngày 2 tháng.
Ba, Phó Quản đốc Trương Văn Quý phân công công việc cho nhóm thợ gồm 11 người.
Thực hiện đào tiến gương lò xv năm.
Số 2. Đến khoảng 0 giờ 20 phút ngày 3 tháng 4, nhóm thợ này đang thực hiện công việc thì xảy ra vụ tai nạn cháy nổ khí metan.
Đến nay, các công nhân của công ty than Thống Nhất bị thương đang được Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh thăm khám, điều trị.
Sau khi tiếp nhận, các y bác sĩ đã khẩn trương triển khai các biện pháp để cấp cứu cho nạn nhân.
Đến trưa cùng ngày, có 6 công nhân bị chấn thương phần mềm, bỏng nhẹ, sức khỏe ổn định.
Một công nhân bị sức ép của vụ nổ, bị đau đầu tức ngực.
Qua thăm khám chưa phát hiện dấu hiệu nghiêm trọng.
Thế nên vẫn đang được tiếp tục theo dõi tại khoa hồi sức tích cực.
Cũng trong ngày 3 tháng 4, Phó Chủ tịch Liên đoàn Lao động Việt Nam Phan Văn Anh.
Gửi lời cảm ơn sâu sắc tới tập thể y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Đã kịp thời cấp cứu và điều trị cho các công nhân không may gặp nạn.
Đồng thời, mong muốn y bác sĩ của bệnh viện tiếp tục hỗ trợ, chăm sóc, điều trị.
Để các công nhân ổn định về sức khỏe, tâm lý, để sớm quay trở lại làm việc bình thường.
Phó Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam Phan Văn Anh trực tiếp trao hỗ trợ.
Từ quỹ xã hội từ thiện Tấm Lòng Vàng cho 7 công nhân bị thương, mỗi trường hợp 5 triệu đồng.
Ủy quyền cho Công đoàn Than khoáng sản Việt Nam trao hỗ trợ cho gia đình 4 công nhân bị thiệt mạng.
Mỗi trường hợp 10 triệu đồng.
Tại buổi thăm, lãnh đạo Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Ninh cũng hỗ trợ 11 công nhân gặp nạn 11 triệu đồng.
Cùng ngày, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Đặng Quốc Khánh đã đến làm việc tại công ty Than Thống Nhất.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Đặng Quốc Khánh chia sẻ với những mất mát, đau thương của gia đình các nạn nhân.
Yêu cầu Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam, Công ty Than Thống nhất và các đơn vị liên quan.
Tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, nhất là trong việc điều tra làm rõ nguyên nhân.
Quy rõ trách nhiệm, đồng thời làm rõ quy trình điều hành, quản lý của công ty.
Theo đó, yêu cầu Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam rà soát lại quy trình kỹ thuật an toàn.
Quy trình quản lý lao động của các mỏ, cùng với việc nhanh chóng khắc phục sự cố.
Tập đoàn và công ty than Thống Nhất tiếp tục làm tốt công tác tư tưởng cho công nhân.
Để người lao động yên tâm sản xuất, tiếp tục tăng cường năng lực khai thác, đáp ứng than cho nền kinh tế.
Trong chuyến công tác, Bộ trưởng Đặng Quốc Khánh đã đến thăm và chuyển hỗ trợ 10 triệu đồng một người.
Đến các nạn nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh và các nạn nhân đã thiệt mạng.
Khí metan CH4 là một loại khí không màu, không mùi, nhẹ hơn không khí, không tan trong nước.
Tại mỏ than, metan tích tụ ở trên nóc lò hoặc những khoảng trống không được thông gió.
Được tạo ra song song với quá trình khai thác khoáng sản.
Hàm lượng metan khi đạt tới giới hạn nổ có oxy và tia lửa sẽ gây ra nổ khí metan.
Nhiệt độ tại tâm nổ có thể đạt 1.850 độ C và sinh ra một loại khí CO cực độc.
Loại khí này chỉ cần hít một lượng nhỏ có thể gây thiệt mạng.
Sức nổ của nó gây sóng cuốn bay những gì quanh nó và có thể nổ lặp liên tục nếu như liên tục có khí metan.
Đồng thời, nó có thể châm ngòi cho nổ bụi than nếu trong hầm lò có hàm lượng bụi lớn.
Các vỉ trong thép sẽ bị chảy do nhiệt độ cao, gây đổ sập lò.
Và khi CO theo gió mang đi khắp đường lò, gây thương vong trong một diện rộng.
Hiện nay, việc sử dụng giếng đỏ và hầm khí biogas là rất phổ biến ở các vùng nông thôn.
Tai nạn thường xảy ra khi người dân xuống giếng, xuống hầm để vệ sinh giếng, vệ sinh hầm.
Nhặt các vật dụng bị rơi hay sửa chữa máy bơm, từ đó rất dễ bị tai nạn ngạt thở do khí độc.
Do vậy, theo chuyên gia, để tránh ngộ độc khí mê tan.
Cần đảm bảo hệ thống thông gió tốt trong những khu vực chứa khí mê tan.
Đeo các thiết bị bảo hộ và hạn chế việc hoạt động trong các khu vực có nguy cơ bị ngộ độc khí mê tan.
Mỗi cá nhân cần được tập huấn an toàn lao động kỹ lưỡng.
Cần đánh giá điều kiện làm việc trước khi người lao động thực hiện nhiệm vụ để xác định các điều kiện an toàn tối thiểu.
Trang bị một số máy đo khí oxy CH4, NH3, H2S, PH3, CO2.
Đảm bảo trang bị và phương tiện đảm bảo an toàn như mặt nạ lọc độc, bình dưỡng khí.
Trong quá trình lao động và sinh hoạt, nếu phát hiện mùi trứng thối.
Là mùi đặc trưng của khí H2S, cần đi ra ngoài ngay để đảm bảo an toàn.
Khi làm việc trong không gian hạn chế, mọi người cần có kinh nghiệm và phương pháp dự phòng.
Các tình huống bất ngờ có thể xảy ra, có khả năng sơ cứu cũng như cấp cứu khi cần.
Tại các hộ gia đình có sử dụng biogas, khi quan sát bằng mắt thường thấy có hiện tượng đóng váng khiến khí gas lên ít.
Biện pháp an toàn nhất là báo cho cơ quan chuyên môn xử lý.
Trong trường hợp tự xử lý, cần phải mở nắp hầm ủ khí một thời gian dài để khí mê tan bay hết.
Sau đó dùng gậy chọc phá lớp váng mảng sinh học, có thể bơm nước vào để đẩy lớp váng ra.
Sau khi chọc thủng lớp váng, phải chờ khoảng 2 đến 3 tiếng mới được mở nắp hầm.
Việc cấp cứu người bị ngạt cần tuyệt đối tuân thủ nguyên tắc là nhanh chóng đưa ra khỏi vùng bị ngạt càng sớm càng tốt.
Bằng mọi cách để nạn nhân hít sâu, thở ra tối đa bằng cách nhắc tự thở, nếu còn trí giác hoặc hô hấp nhân tạo.
Đồng thời với việc chuyển nạn nhân về tuyến y tế gần nhất để được hỗ trợ kịp thời.